Ở các nước trên thế giới. Các tổ chức nhân quyền, các phương tiện thông tin của các thế lực thù địch được dịp phụ họa, tát nước theo mưa, tuyên truyền dùm beng về cái gọi là vi phạm các quyền con người, quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo trên thế giới.
Trong đó, họ cho Việt Nam là một trong những nước trọng điểm bị chỉ trích.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 49/2013 NDCP ngày 14 tháng 5 năm 2013 của Chính phủ quy định.
Chi tiết thi hành một số điều của Bộ Luật Lao động về tiền lương. Thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, nguyên tắc khoảng cách giữa các bậc lương ít nhất là 5% đã ảnh hưởng đến chính sách lương, cấu trúc thang bảng lương của doanh nghiệp và không phù hợp với cơ chế thị trường.
Nhiều doanh nghiệp xây dựng thang bảng lương theo thâm niên để đảm bảo khoảng cách ít nhất 5%, dẫn đến không khuyến khích trả lương theo công việc mà trả theo thâm niên.
Người có thâm niên nhiều thì phải trả lương cao, chi phí đóng bảo hiểm xã hội cao. Cùng làm một công việc nhưng doanh nghiệp phải trả lương, chi phí bảo hiểm cho người lao động làm 15 đến 20 năm cao gấp 2 đến 3 lần người mới vào việc.
Thực trạng này dẫn đến doanh nghiệp không muốn sử dụng lao động có nhiều thâm niên, tìm nhiều cách để sa thải lao động để tuyển lao động mới.
Theo đó, tại dự thảo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đề xuất hai phương án sửa đổi quy định trên, chi tiết được đăng tải trên báo Lao động.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long đã ký quyết định số 288 ban hành kế hoạch tiếp tục thực hiện đề án tăng cường công tác phổ biến giáo dục pháp luật nhằm nâng cao ý thức pháp luật cho thanh thiếu niên giai đoạn từ năm 2010 đến năm 2015 đến năm 2020.
Thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Theo đó, mục tiêu nhằm tạo chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức và ý thức tuân thủ chấp hành pháp luật, phát huy đầy đủ tinh thần tự giác học tập.
Tìm hiểu pháp luật, xây dựng lối sống và làm việc theo pháp luật trong thanh thiếu niên.
cảm ơn các bạn đã theo dõi xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình an ninh ngày mới vào khung giờ này ngày mai
Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình An ninh ngày mới vào khung giờ này ngày mai.